Trưa nay ngày 30 tháng 4, tại bãi tắm tự phát trên sông Poco, đoạn chảy qua địa phận xã Iazom, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Người dân đã phát hiện có ba người bị đuối nước giữa lòng sông nên đã vớt lên để cứu chữa.
Tuy nhiên khi lên bờ thì cả ba người này đều đã tử vong.
Trong 3 thi thể thì có 2 thi thể là nam giới và một thi thể nữ giới, độ tuổi từ 30 đến 45 tuổi.
Theo những người dân có mặt tại hiện trường, sau khi vớt lên, rất nhiều người đã tiến hành cấp cứu các nạn nhân nhưng không có kết quả.
Cả ba đều đã ngừng thở.
Nữ nạn nhân trong vụ việc đang công tác tại một phòng chức năng của huyện Đức Cơ.
Hai nạn nhân nam thì có một người làm việc tại đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Cơ, một người là lao động tự do.
Đoạn sông Poco chảy qua địa bàn xã Ia Dom có nước trong, lòng sông rộng với nhiều bãi bồi, lùm cây.
Nên mỗi ngày có hàng trăm lượt người tìm đến tắm mát trong những ngày thời tiết nắng nóng gay gắt vừa qua.